Australia vừa tuyên bố đã điều trị thành công trường hợp thứ ba nhiễm virus corona ở nước này.
Ngày 2 tháng 2, số người nhiễm virus corona tại Australia vẫn được ghi nhận là 12 người khi nước này không phát hiện trường hợp nhiễm mới nào.
Trong số này, 3 người đã được điều trị thành công và cho xuất viện khi không còn triệu chứng lây lan cho cộng đồng.
Trước đó, Australia đã đưa ra biện pháp mạnh khi thông báo không cho những người đến Trung Quốc từ ngày hôm qua nhập cảnh vào nước này.
Trong một diễn biến liên quan, hôm qua một máy bay của hãng hàng không Qantas đã rời thành phố Sydney để đến Vũ Hán, đưa công dân Australia đang mắc kẹt tại đây về nước.
Chính quyền Australia cũng thông báo các công dân này sẽ được sơ tán miễn phí tới đảo Giáng sinh để cách ly 14 ngày trước khi trở về nhà.